Thời gian gần đây tại xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn lại tiếp tục xảy ra tình trạng sụt lún trên đất canh tác nông nghiệp.
Nhiều năm nay người dân nơi đây luôn phải sống trong cảnh thấp thỏm lo lắng bởi nguy cơ sụt lún có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cánh đồng thôn Phiêng Liềng, xã Ngọc Phái nhiều ngày nay lại xảy ra tình trạng sụt lún.
Những hố tử thần với đường kính từ 1 đến 3 mét, sâu từ 2 đến 4 mét đã làm thiệt hại nhiều diện tích lúa ở đây.
Có những năm ở khu vực thôn Phiêng Liềng và xã Ngọc Phái, người nông dân gần như mất trắng lúa ngô vì sụt lún. Không chỉ có những cái diện tích hoa màu trồng lúa, trồng ngô của bà con nhân dân bị xảy ra cái tình trạng sụt lún, mà ngay cả trụ sở Ủy ban nhân dân xã, các trường mầm non, tiểu học và cái trạm y tế xã Ngọc Phái cũng xảy ra cái tình trạng nứt nền nhà và mái nhà. Nghiêm trọng hơn thì tại cái trung tâm của trạm y tế xã đã xảy ra cái tình trạng nứt khá là lâu và những.
Nứt thì ngày càng rộng ra, khiến cho các cán bộ y tế ở đây đã phải chuyển sang một cái trụ sở mới để phục vụ khám chữa bệnh cho bà con nhân dân. Chính quyền xã Ngọc Phái đã cho đóng cửa trạm y tế xã vì những vết nứt lớn, nhỏ, các trụ cột đều có biểu hiện lún rạn.
Không những thế, ở trường tiểu học, phân trường mầm non của xã cũng xảy ra hiện tượng nứt đất, xé tường, xé nền kéo dài.

Điều đáng nói là những hố sụt lún chỉ cách các điểm mỏ khai thác khoáng sản vài chục mét.
Thậm chí những vụ sụt lún gần đây lại khá trùng hợp với thời gian cao điểm bơm hút nước tại các mong khai thác khoáng sản.
Tuy vậy đã có nhiều đơn vị đánh giá, khoan thăm dò để xác định nguyên nhân sụt lún.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp cụ thể.
Thì Ủy ban tỉnh đã thuê cho Viện Khoa học Địa chất của Bộ Tài nguyên Môi trường tiến hành khoan và thăm dò đánh giá cái nguyên nhân sụt lún trên địa bàn của xã Ngọc Phái cũng như là thị trấn Bằng Lũng với lại Bằng Láng.
Tuy nhiên là đến nay cũng chưa có kết quả cụ thể.
Trước những diễn biến này, rất cần sự vào cuộc tích cực, có trách nhiệm của tỉnh Bắc Kạn, Bộ Tài nguyên và Môi trường để sớm xác định chính xác nguyên nhân.
Đồng thời chính quyền các cấp, ngành cần khẩn trương xem xét quỹ đất phù hợp với quy hoạch, chuẩn bị khu tái định cư cho đồng bào ở vùng sụt lún nguy hiểm.
Di rời đến nơi ở mới an toàn là giải pháp cần tính tới, giúp bà con nhân dân yên tâm sinh sống, sản xuất.